Căng thẳng tại Ukraine cũng đang khiến thị trường năng lượng thế giới chao đảo.
Giá dầu mỏ hiện đang ở mức cao nhất trong hơn 10 năm qua.
Trong khi giá khí đốt cũng tăng lên mức cao kỷ lục ở châu Âu.
Do những lo ngại gián đoạn nguồn cung khi mà Liên minh châu Âu EU và Mỹ.
Áp đặt trừng phạt vào lĩnh vực năng lượng của Nga.
Lúc này thì các nước cũng đang tính đến việc là giảm phụ thuộc vào nguồn cung năng lượng của Nga.
Vốn chiếm phần lớn lượng nhập khẩu.
Trong diễn biến mới nhất, thì các bộ trưởng năng lượng nhóm các nước công nghiệp phát triển.
Hàng đầu thế giới G7 gồm có Pháp, Đức, Italia, Nhật Bản, Mỹ, Anh và Canada.
Đã nhất trí đẩy mạnh các nỗ lực giảm sự phụ thuộc vào nguồn cung năng lượng từ phía Nga.
Tại cuộc họp trực tuyến thì các bộ trưởng G7 cũng chung quan điểm rằng.
Cần phải đa dạng hóa các nguồn năng lượng, trong đó có năng lượng điện hạt nhân.
Theo Bộ trưởng Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản Koichi Hagiuda.
Các nước thành viên G7 sẽ đưa ra những thay đổi để việc phát triển năng lượng hạt nhân đạt hiệu quả hơn.
Trước đó, Mỹ đã cấm nhập khẩu dầu thô, một số sản phẩm dầu mỏ.
Khí đốt tự nhiên hóa lỏng và than đá của Nga trong vòng trừng phạt mới nhất.
Nhằm vào Moscow do chiến dịch quân sự tại Ukraine.